Tế phường Đức Thắng 0912 818 282 hoặc Trung tâm Y tế quận Bắc Từ Liêm 0383 340 868 hoặc CDC Hà Nội 0969 082 115 hoặc 0949 365 115 để được hướng dẫn và tư vấn. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội cũng đề nghị tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội.
Khi có một trong các biểu hiện như là sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh.
Giảm hoặc là mất vị giác hoặc khứu giác, cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi lưu trú.
Để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh COVID-19.
Sau một thời gian không có ca mắc mới COVID-19 ngoài cộng đồng.
Những ngày qua, Đà Nẵng liên tiếp ghi nhận những chuỗi ca mắc mới.
Trong đó có những ca không rõ nguồn lây.
Thành phố đã có những phương án ứng phó và xử lý dịch bệnh như thế nào trong giai đoạn mới?
Cùng đến với những ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Trường hợp tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê là ca mắc Covid-19 ngoài cộng đồng đầu tiên.
Tại thành phố Đà Nẵng kể từ ngày 19 tháng 10 đến nay.
Trước đó có gần 20 ngày thành phố không có ca nhiễm cộng đồng.
Sau khi khoanh vùng tạm thời, lấy mẫu xét nghiệm 109 người dân ở khu vực lân cận nhà F0.
Để kịp thời truy vết, đánh giá tình hình thì khu vực phong tỏa rất hẹp, chỉ có 4 hộ dân.
Sau khi phát sinh ca bệnh thì đã phong tỏa tạm thời ở một cái khu vực lân cận và để lấy mẫu cho 109 người.
Nhưng mà sau khi có kết quả rồi thì đánh giá dịch tễ cũng như là cái điều tra dịch tễ của cơ quan y tế.
Thì đã khoanh vùng lại nó phù hợp hơn, tức là ở một cái phạm vi nhỏ để có cái tạo điều kiện.
Thuận lợi nhất trong cái việc chống dịch như giai đoạn theo chỉ đạo của chính phủ hiện nay.
Phong tỏa hẹp tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, tuy nhiên áp lực công việc không hề giảm.
Đối với các lực lượng, nhất là lực lượng y tế làm công tác lấy mẫu, bởi việc triển khai xét nghiệm trên diện rộng.
Nhằm bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Riêng trong 2 ngày 3 và 4 tháng 11, trên địa bàn quận Sơn Trà, tại phường An Hải Bắc.
Hàng trăm người được xét nghiệm sau khi phát hiện hai ca dương tính tại nhà hàng Lê Gia Hai.
Đặc biệt trong đêm ngày 4 tháng 11, khoảng 2.500 tiểu thương tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Được lấy mẫu khi ghi nhận ca mắc Covid-19 tại đây.
Cái ca này là thường xuyên ra bán cá tại cảng cá từ lúc 9 giờ đến sáng.
Thì Trung tâm Y tế Sơn Trà đã tiến hành xét nghiệm diện rộng tại cảng cá.
Để bóc tách ra những cái ca mà có nguy cơ lây nhiễm.
những ngày gần đây đà nẵng liên tiếp bắt đầu xét nghiệm ca mắc covid mười chín

Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố nhận định đây là điều khó tránh khỏi.
Khi thành phố cho phép mở lại các hoạt động.
Điều kiện để người từ các địa phương khác vào thành phố được nới lỏng.
Tình trạng này cũng đang xảy ra tại nhiều tỉnh thành.
Vấn đề đặt ra là phải dập nhanh, không để dịch lây lan.
Tất cả những địa phương mà hiện nay đang có ca dương tính như Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn.
Rồi Cẩm Lệ và Thanh Khê.
Phải hết sức nhanh chóng và quyết liệt trong cái việc triển khai các cái biện pháp.
Về truy vết rồi khoanh vùng rồi xét nghiệm.
Để làm sao cái yêu cầu đặt ra là phải dập được nhanh và không được để lây lan.
Trong trạng thái bình thường mới, Đà Nẵng quyết liệt và linh hoạt.
Khi triển khai các biện pháp phòng chống và xử lý dịch bệnh.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Điều này càng đòi hỏi nỗ lực của các lực lượng trong việc triển khai các nhiệm vụ.
Cũng như việc nâng cao ý thức của mỗi một người dân.
Phải tuyệt đối tuân thủ nghiêm những biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là những trường hợp đến về từ các địa phương có dịch.
Ngay trong ngày hôm qua, khi một văn bản giả mạo văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân.
Thành phố Đà Nẵng về công tác phòng chống dịch được lan truyền và chia sẻ trên mạng xã hội.
Ngay lập tức, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành xác minh.
Và mời làm việc một số cá nhân đã chia sẻ thông tin về văn bản giả mạo này.
Lực lượng công an đã làm việc với hai đối tượng về hành vi đăng tải và chia sẻ thông tin giả mạo.
Về công tác phòng chống dịch của thành phố.
Từ một văn bản gốc của Ủy ban nhân dân thành phố ban hành vào đầu tháng 5 năm 2021 đã bị sửa lại.
Và được đăng tải bởi Facebook tên Việt Nguyễn.
Chưa kịp xác minh, các đối tượng được mời làm việc để chia sẻ về văn bản này.
Sau khi làm việc với cơ quan công an, tất cả các đối tượng đều nhận thức được hành vi sai trái của mình.
Tiếp tục với những tin tức.
Về an ninh trật tự, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt 8 bị cáo, tổng cộng 90 năm 9 tháng tù giam về tội giết người.
Tám bị cáo này đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Krông Anna của tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó có Lê Hữu Cường và Hồ Quốc Cương.
Còn trong nhóm bị cáo bị đánh có Phạm Văn Thành.
Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 7 năm 2019, Thành và nhóm bạn đến quán karaoke của Cường.
Vì có mâu thuẫn từ trước với Cường nên Thành đã gọi Cường đến quán.
Cường cùng các bị cáo còn lại mang hung khí đến quán karaoke.
Tại quán karaoke của mình, Cương đã đưa cho Cường một khẩu súng bắn điện.
Có hai viên đạn, một con dao dài và một số hung khí.
Hậu quả của trận hỗn chiến đã làm 4 người trong nhóm của Thành bị thương tích nặng phải nhập viện.
Trong đó có một người bị thương tích 60%.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 8 bị cáo mức án từ 8 năm 9 tháng đến 16 năm tù giam.
Trong đó Lê Hữu Cường lĩnh án 16 năm tù giam, chủ quán karaoke.
Hồ Quốc Cương lĩnh án 12 năm tù giam.
Tại khu vực quốc lộ 10 thuộc xóm Bè, xã Yên Tiến, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Bình, chú tại tỉnh Nam Định.
Đang thuê xe taxi mua bán vận chuyển trái phép khối lượng lớn chất ma túy.
Cùng đi với Nguyễn Thanh Bình có Vũ Thế Ngôn.
Khám xét tại chỗ, cơ quan chức năng đã thu giữ 3 bánh heroin.
Bốn kg ma túy tổng hợp dạng đá, 10 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hai kg thuốc phiện, 18 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp, cơ quan công an thu giữ tại nhà Nguyễn Thanh Bình.
Viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 50 g heroin, 10 g ma túy tổng hợp dạng đá.
Và trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Tuyên Quang, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với công an phường Tân Quang tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh.
Karaoke AA tại tổ 17 phường Tân Quang, thành phố Tuyên Quang.
Phát hiện 12 đối tượng có nghi vấn sử dụng chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu được một đĩa xứ.
Trên đĩa còn có nhiều các tinh thể màu trắng nghi là ma túy dạng ketamin.
Tổ công tác đã lập biên bản đưa các đối tượng và tang vật về trụ sở để làm rõ.
Qua xét nghiệm tìm chất ma túy, các đối tượng đều dương tính với ma túy tổng hợp và ketamin. Những thông tin.